Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa đồng ý ủy quyền cho Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trình Chủ tịch nước.
Xem xét tặng quà cho người có công với cách mạng nhân dịp kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Dự kiến quà tặng sẽ chia làm hai mức là 400.000 đồng và 200.000 đồng với tổng kinh phí hơn 330 tỷ đồng.
Đã được bố trí trong kế hoạch ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Theo đề xuất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, mức quà 400.000 đồng dành cho các đối tượng.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng và những cá nhân đã có quyết định phong tặng danh hiệu.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng trước ngày 28 tháng 7 năm 2020 nhưng chưa hoàn tất thủ tục hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng.
Thương binh, người hưởng chính sách như thương binh, thương binh loại B, bệnh binh suy giảm khả năng lao động.
Từ 81% trở lên đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng.
Người hoạt động kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học suy giảm khả năng lao động từ 81% trở lên.
Đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng.
Thân nhân liệt sĩ đang hưởng trợ cấp tuất nuôi dưỡng hàng tháng.
Thân nhân của hai liệt sĩ trở lên đang hưởng trợ cấp tuất hàng tháng.
Mức quà 200.000 đồng dành cho nhóm đối tượng.
Thương binh, người hưởng chính sách như thương binh, thương binh loại B, bệnh binh suy giảm khả năng lao động.
Từ 80% trở xuống đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng.
Thương binh đang hưởng chế độ mất sức lao động, người hoạt động kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học.
Suy giảm khả năng lao động từ 80% trở xuống đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng.
Đại diện thân nhân liệt sĩ, người thờ cúng liệt sĩ, trường hợp liệt sĩ không còn thân nhân.